Ung thư dạ dày là một trong những căn bệnh ung thư thường gặp ở cả hai giới. Theo GloboCare năm 2018.
Tại Việt Nam, có thêm 17.527 ca mắc mới và 15.065 người tử vong vì căn bệnh này.
Ung thư dạ dày đứng thứ ba trong các bệnh ung thư thường gặp.
Điều đáng tiếc là ung thư dạ dày hoàn toàn có thể phòng ngừa, nhận biết sớm và điều trị hiệu quả nếu phát hiện ở giai đoạn đầu.
Tuy nhiên, nhiều người bệnh đến khám và điều trị căn bệnh này ở giai đoạn muộn, đã di căn, gây khó khăn trong việc điều trị và tốn kém về kinh phí.
Ung thư dạ dày là hiện tượng các tế bào cấu trúc bình thường của dạ dày trở nên bất thường đột biến và tăng sinh một cách không kiểm soát.
Xâm lấn các mô ở gần hay ở xa qua hệ thống bạch huyết.
Ung thư dạ dày là một trong những căn bệnh ung thư phổ biến nhất trên thế giới, tỷ lệ mắc đứng thứ ba ở nam giới và thứ tư ở nữ giới.
Ung thư dạ dày nếu như được phát hiện sớm thì việc điều trị sẽ trở nên dễ dàng hơn.
Nguyên nhân gây ung thư dạ dày thường liên quan đến các tổn thương tiền ung thư, các yếu tố môi trường, yếu tố nội sinh và yếu tố di truyền.
Các tổn thương tiền ung thư, viêm dạ dày mãn tính kéo dài nếu không được điều trị sẽ dẫn đến viêm teo mãn tính niêm mạc dạ dày.
Tiếp theo là các biến đổi dị sản của tế bào, rồi các biến đổi loạn sản từ mức độ nhẹ, vừa đến nặng.
Loạn sản kéo dài cuối cùng dẫn đến ung thư dạ dày.
Nhiễm vi khuẩn HP được coi là một nguyên nhân gây ung thư dạ dày.
HP làm viêm teo niêm mạc dạ dày mãn tính, gây nên các tổn thương tiền ung thư.
Do thói quen sinh hoạt, ăn các loại thức ăn nhanh như thịt cá ướp muối, rau dưa muối, thịt nướng, thịt hun khói làm tăng nguy cơ ung thư dạ dày.
Béo phì, người béo phì dễ mắc ung thư dạ dày hơn người bình thường.
Hay do di truyền.
Các triệu chứng cảnh báo sớm ung thư dạ dày như đau bụng, theo nghiên cứu cho biết.
Có tới 70% người bệnh mắc ung thư dạ dày ở giai đoạn sớm thỉnh thoảng đầy hơi, chướng bụng, ợ nóng và cảm thấy đầy bụng sau mỗi khi ăn.
Thông thường, những người hay bị ợ nóng thường mắc bệnh tá tràng, loét dạ dày, mà khi để lâu, bệnh có nguy cơ trở thành ung thư dạ dày.
Viêm loét dạ dày thường gây cảm giác ăn thứ gì cũng không thấy ngon, từ đó bệnh nhân sẽ cảm thấy chán ăn.
Nếu như tình trạng này kéo dài mà không được phát hiện sớm, bệnh viêm loét dạ dày có thể biến thành ung thư.
Đi ngoài bất thường, nhất là phân có màu đen hoặc có lẫn với máu cũng là biểu hiện của bệnh.
Giảm cân đột ngột.
Cơ thể mệt mỏi, suy nhược.
Khi tế bào ung thư hoạt động, tấn công sẽ khiến cho cơ thể chúng ta dần mất sức, luôn cảm thấy mệt mỏi.
Với dấu hiệu này kèm theo một vài triệu chứng ở trên, bạn hãy đi khám ngay để phát hiện sớm và điều trị hiệu quả.
Nôn ra máu.
Buồn nôn và khi nôn ra máu thì cũng là một dấu hiệu của ung thư dạ dày mà bạn cần chú ý.
Cùng lắng nghe những chia sẻ của bác sĩ chuyên khoa 2 Hà Hải Nam, Phó trưởng khoa ngoại bụng 1, Bệnh viện K để hiểu rõ hơn về căn bệnh này.
Về căn nguyên gây bệnh thì cho đến nay người ta vẫn còn có rất nhiều tranh luận, những cái luận cứ khác nhau.
Tuy nhiên, người ta cũng thống nhất ở một số các cái quan điểm đó là về những cái yếu tố nguy cơ.
Những cái yếu tố nguy cơ có tiềm năng dẫn đến những cái biến đổi cấu trúc tế bào, biến đổi cái niêm mạc tế bào.
Và từ đó dẫn đến hình thành các cái tế bào ung thư tại dạ dày.
Đó là gì? Đó là về liên quan đến vấn đề là nhiễm HP, rồi liên quan đến các cái tổn thương bệnh lý tiền ung thư, những bệnh lý có tiềm năng thành ác tính như là bệnh lý viêm.
Loét dạ dày mãn tính, rồi hình hình dần thành viêm teo niêm mạc dạ dày, rồi từ đó hình thành nên các cái tổn thương dị sản, loạn sản của niêm mạc dạ dày và từ đó sẽ hình thành nên cái tổn thương ung thư tiền xâm lấn.
Tiếp nữa, bên cạnh đó đó là HP như tôi vừa mới nói.
Bên cạnh nữa đó là vấn đề là dinh dưỡng.
Chúng ta ăn quá nhiều các đồ ăn mà có chứa nhiều muối, đặc biệt là muối nitrat, nitrit.
Nó có trong gì? Nó có trong các loại đồ ăn như là dưa muối, như cà muối, trứng muối.
Đó là những cái đồ ăn mà có chứa cái chất có tiềm năng gây biến đổi tế bào, đặc biệt là tế bào ở niêm mạc ở dạ dày và hình thành nên các cái tổn thương tiền ung thư như tôi vừa mới liệt kê kể trên.
Tiếp nữa đó là yếu tố gì? Béo phì.
Người ta nhận thấy một điều là người bị béo phì thì có cái nguy cơ.
Mắc bệnh ung thư, đặc biệt là cái ung thư ở vùng phần trên của dạ dày, hay chúng tôi gọi là ung thư vùng tâm vị dạ dày, cao hơn hẳn so với cả nhóm đối tượng mà không bị béo phì.
Đó là lý do mà rất nhiều những cái nghiên cứu ở tại các nước châu Âu, ở đó có những cái người có tỷ lệ béo phì cao.
Cái tỷ lệ mắc ung thư dạ dày ở phần tâm vị, phần 1/3 trên của dạ dày là cao hơn rất nhiều so với cả những cái nước châu Á.
Yếu tố tiếp theo đó là yếu tố về tiền sử mổ trước đây.
Những bệnh nhân có tiền sử mổ trước đây, đặc biệt là khoảng độ 20 năm về trước thì cái nguy cơ mắc ung thư dạ dày sau này cao gấp từ 15 đến 20 lần so với những người chưa có tiền sử được can thiệp vào vùng dạ dày.
Một yếu tố nguy cơ nữa đó là yếu tố nguy cơ liên quan đến di truyền.
Chúng ta biết được là ngoại trừ những cái bệnh lý có liên quan đến di truyền như là ung thư đại trực tràng, như là ung thư vú, thì ung thư dạ dày cũng là một trong những bệnh có yếu tố nguy cơ là do di truyền từ bố có thể truyền sang cho con trai.
Trên đây là một số những cái yếu tố nguy cơ mà được người ta thống nhất trên toàn thế giới về gọi là có nguy cơ cao để hình thành những cái tổn thương bệnh lý ung thư dạ dày sau này.
Dạ vâng, chúng ta cũng biết được một cái dẫn chứng điển hình của cái việc điều trị ung thư dạ dày ở giai đoạn sớm có khả năng khỏi bệnh rất cao, đó là ở những cái nước tiên tiến như là Nhật Bản, như là Hàn Quốc.
Ở nơi đó có tỷ lệ mắc ung thư dạ dày là cực kỳ cao và cái tỷ lệ khỏi bệnh ở bên đó cũng đạt cái con số rất là ấn tượng, khoảng trên 80%.
Tại sao như vậy? Vì họ được chẩn đoán ở giai đoạn sớm.
Vậy thì làm thế nào để giúp cho người bệnh có thể nhận định được là những cái tổn thương, những cái triệu chứng nào mà hướng tới những cái bệnh lý của dạ dày?
Tất nhiên là ung thư nói chung và ung thư dạ dày nói riêng thì các cái triệu chứng sớm ở giai đoạn sớm thì nó thường không đặc hiệu và thường rất khó có thể phát hiện được.
Tuy nhiên, nó cũng có một số các triệu chứng sau. Ví dụ, bệnh nhân sẽ có dấu hiệu là chán ăn mà không có bất kỳ một cái lý do nào khác thì chúng ta có thể phải nghĩ đến đó có thể là tổn thương của dạ dày.
Thứ hai là chúng ta có cái dấu hiệu là đau bụng ở vùng thượng vị.
Đau bụng vùng thượng vị tất nhiên là nó không phải là dấu hiệu điển hình của ung thư dạ dày.
Nó sẽ có liên quan đến những cái bệnh lý lành tính khác của dạ dày như là viêm loét dạ dày.
Nhưng mà khi chúng ta đã có nghi ngờ tổn thương là ở vùng dạ dày, chúng ta cũng không được bỏ qua.
Cái triệu chứng tiếp theo nữa đó là cái triệu chứng là chúng ta bị sụt cân mà không rõ lý do.
Cũng một phần bởi là vì chúng ta chán ăn nên là cái lượng thức ăn chúng ta ăn vào là kém đi và do đó dẫn đến là chúng ta bị sụt cân.
Trên đây là một số các cái triệu chứng.
Ngoài ra nữa thì còn liệt kê thêm đó là triệu chứng có thể là buồn nôn.
Vì sao vậy?
Là vì khi chúng ta tăng tiết dịch vị, chúng ta sẽ có kích ứng dạ dày và gây ra cảm giác là chúng ta buồn nôn.
Trên đây là những cái triệu chứng bước đầu, những triệu chứng cơ bản, những triệu chứng ở giai đoạn tương đối là sớm.
Giúp cho người bệnh có thể nhận định được là cái tạng.
Cơ quan nào chúng ta đang có bị tổn thương và cần phải đi làm các cái xét nghiệm chuyên sâu thêm để giúp khám phá.
Giúp phát hiện xem là bệnh đang ở giai đoạn nào.
Vi khuẩn HP xâm chiếm dạ dày và gây viêm dạ dày mãn tính.
Hầu hết các bệnh nhân bị nhiễm HP không bao giờ gặp các triệu chứng lâm sàng.
Mặc dù bị viêm dạ dày mãn tính, khoảng 10 đến 20% trong số những người bị HB xâm chiếm cuối cùng phát triển thành loét dạ dày và tá tràng và đau dạ dày.
Nhiễm HP cũng liên quan đến nguy cơ ung thư dạ dày.
Mặc dù có khoảng 60% dân số thế giới bị nhiễm vi khuẩn HP dạ dày.
Nhưng may mắn không phải bệnh nhân nào cũng gặp những tác hại của vi khuẩn HP dạ dày.
Trên thực tế ghi nhận có rất nhiều trường hợp bệnh nhân nhiễm vi khuẩn HP nhưng không có triệu chứng.
Điều này tùy thuộc vào chủng vi khuẩn HP dạ dày nhiễm vào cơ thể có gây hại cho dạ dày hay không.
Mối liên quan giữa HP và bệnh lý dạ dày thì chúng ta đã biết là rất là rõ ràng rồi.
Mối liên quan giữa HP và ung thư dạ dày thì người ta vẫn còn đang nghiên cứu rất nhiều.
Và người ta nhận định thế này là liên quan trực tiếp thì sẽ không đánh giá được.
Nhưng liên quan gián tiếp thì có.
Đó là khi chúng ta bị nhiễm HP thì chúng ta có thể có nguy cơ là bị viêm loét dạ dày.
Viêm loét dạ dày cấp tính dần dần lâu dần không được điều trị đúng mức.
Chúng ta sẽ dẫn đến cái tổn thương là viêm loét dạ dày mãn tính.
Rồi từ viêm loét dạ dày mãn tính không được điều trị, vẫn tiếp tục để như vậy.
Chúng ta sẽ dần dần biến đổi thành viêm teo niêm mạc dạ dày.
Và chính cái viêm teo niêm mạc dạ dày này lại là cái bước khởi động.
Cho quá trình hình thành nên những cái tổn thương khối u, đến những tổn thương ổ loét.
Mà có khả năng ác tính sau này.
Đó là liên quan giữa HP với bệnh lý ung thư dạ dày.
Nó không phải là sự mối liên quan trực tiếp nhưng nó có mối liên quan gián tiếp là như vậy.
Để phòng tránh ung thư dạ dày, ta cần duy trì cân nặng lý tưởng và chăm tập thể dục.
Hạn chế bia rượu và các chất kích thích, sử dụng những thực phẩm đạt tiêu chuẩn an toàn vệ sinh thực phẩm.
Chế độ ăn giàu chất xơ, điều trị các bệnh lý viêm dạ dày ngay khi phát hiện bệnh.
Khám tầm soát và xử lý triệt để các khối polyp, u lành trong dạ dày.
Tầm soát ung thư định kỳ nếu tiền sử gia đình có người mắc ung thư đường tiêu hóa.